Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay thì đã có 3.808 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 6,4 triệu liều.
Vào tối ngày hôm nay thì Việt Nam có thêm 4.254 ca mắc COVID-19.
Trong đó thì có 7 ca nhập cảnh và 4.247 ca ghi nhận trong nước.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 7.455 ca.